ngay từ sáng sớm rất nhiều cửa hàng quán ăn quán cà phê tất bật chuẩn bị cho ngày đầu tiên trở lại bán hàng sau thời gian dài tạm đóng cửa phục vụ phòng chống dịch covid mười chín
tuy nhiên tỉnh hải dương vẫn luôn xác định phòng chống dịch là nhiệm vụ thường xuyên lâu dài

cao tốc mỹ thuận cần thơ

cao tốc cần thơ bạc liêu triển khai năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm đầu tư bằng vốn ngân sách

qua biểu bàn vĩnh long cần thơ hậu giang sốc trăng bạc liêu giai đoạn một

cuối tháng mười một năm hai nghìn hai mươi trong văn bản trình thủ tướng chính phủ

và giao ubnd tỉnh cà mau làm cơ quan nhà nước có thẩm quyền

tuy nhiên từ năm hai nghìn mười ba bộ chủ tông phận tải đã triển khai

năm hai nghìn mười tám và hai nghìn mười chín hoàn thành xây dựng cầu cao lãnh đồng tháp

cầu vàm cống đồng tháp cần thơ bắt qua sông hậu dài chín km

ngày mười hai tháng một năm hai nghìn hai mươi một bộ chủ tông phận tải khánh thành dự án xây dựng tuyến đường

trên bộ giao thông vận tải đề xuất đầu tư tuyến cầu tốc châu đốc cần thơ sóc trăng
Với cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương tại Long An, khởi công.
trong đó phân đoạn ưu tiên một xây dựng tuyến cầu tốc dài một trăm linh năm km
tổng mức đầu tư hơn hai mươi ba tỷ đồng

Công phải tạm dừng do phải điều chỉnh lại thiết kế. Đến năm 2000.
thực hiện trước năm hai nghìn ba mươi
tổng công ty đầu tư phát triển và quản lý hạ tầng giao thông cửu long
Nên nhà đầu tư đẩy mạnh thi công và dự kiến hoàn thành trong năm 2021. Cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ. Khởi công ngày 4 tháng 1 năm 2021, cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ được thiết kế vận tốc 100 km/h, 6 làn xe, bề rộng nền đường 32,25 m cho giai đoạn xây dựng hoàn chỉnh. Giai đoạn 1 phân.
quy mô giai đoạn một dài hai trăm hai mươi năm km
tổng mức đầu tư ba mươi ba
dự kiến quy động nguồn vốn từ các nhà tài trợ
các nguồn vốn hợp pháp và vốn đối ứng của chính phủ
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau cho biết, lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu đã thống.

khởi công quý hai năm hai nghìn hai mươi bốn
và hoàn thành đưa vào khai thác
Cao tốc. Năm 2018 và 2019 hoàn thành xây dựng cầu Cao Lãnh.

Đường nối cầu Cao Lãnh và cầu Vàm Cống. Ngày 12 tháng 1 năm 2021, Bộ Giao thông Vận tải khánh.
Thành dự án xây dựng tuyến đường Độ Tẻ Rạch Sỏi, Cần Thơ Kiên.
vào những ngày cuối tuần và các dịp lễ
Tháng 12 năm 2020.
Tổng công ty đầu tư phát triển và quản lý hạ tầng giao thông Cửu Long.
Trình Bộ Giao thông Vận tải.
quân án đầu tư mở rộng cao tốc tp hcm long thành dầu dây
từ tp hcm đi đồng nai
Cao tốc Hà Tiên Rạch Giá Bạc Liêu, quy mô giai đoạn 1 dài 225 km, tổng mức đầu tư 33.255 tỷ đồng, dự kiến huy động.

Cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây đưa vào sử dụng vào năm 2014 thường xuyên bị.
theo nguyên hoạch đã được cử tướng phê duyệt
tuyến cao tốc có quy mô sáu tám làng xe
Đầu tư mở rộng cao tốc tp hcm.
tổng kinh phí ước khoảng hai mươi bốn một trăm năm mươi tỷ đồng
Hiện nay. Cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Thủ Dầu Một Chơn Thành. Theo quy hoạch đã được Thủ tướng phê duyệt, tuyến cao tốc có quy mô 6 đến 8 làn xe, đầu tư năm 2030, tổng kinh phí ước khoảng 24.150 tỷ đồng. Cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Mộc Bài.
Tuyến cao tốc tp hcm Mộc Bài.
Thành phố Hồ Chí Minh đi Tây Ninh.
Dài 53,5 km.
Tổng mức đầu tư 13.600 tỷ đồng.
Theo kế hoạch năm 2021.
Bồi thường giải phóng mặt bằng tái định cư.
Tháng 3 năm 2021.
Đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư.
Từ năm 2021 đến năm 2025.
Tập trung triển khai dự án.
Năm 2025 khánh thành đưa vào hoạt động.
Tuyến cao tốc có ý nghĩa quan trọng.
Kết nối vùng và kết nối đường vành đai 3, 4.
Nên phương tiện từ các tỉnh miền Tây.
và các tỉnh miền tây ninh
Dễ dàng tới cửa khẩu Mộc Bài.
Góp phần thúc đẩy giao thương giữa Việt Nam.
Có thể thấy rằng cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Về miền Tây khi được hoàn thành sẽ.
Tạo ra sự kết nối giao thông đồng bộ hơn.
Nhưng vẫn còn nhiều khó khăn.
Trong công tác giải phóng mặt bằng.
Vậy công tác giải phóng mặt bằng làm thế nào?
Để nhanh chóng, hiệu quả và tạo được sự đồng thuận.
Của người dân. Ghi nhận của phóng viên.
24 trên 7 tại Ninh Thuận.
Nơi có tuyến đường cao tốc Bắc Nam.
Đoạn Cam Lâm Vĩnh Hảo.
Dự kiến sẽ khởi công vào tháng 6 năm 2021.
Và là tuyến có chiều dài nhất.
Cũng như là diện tích thu hồi đất lớn.
Nhưng cho đến thời điểm này.
Ninh Thuận đã cơ bản hoàn thành công tác bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư cho

Có đất phải thu hồi phục vụ dự án.
Sẽ thay cho lời giải của câu hỏi này.
Bàn giao cho nhà nước một.

Để thực hiện dự án tuyến đường cao tốc Bắc Nam.
Đoạn Cam Lâm Vĩnh Hảo.
Thuộc tỉnh Ninh Thuận.
Gia đình ông Lê Hồng Quân.
xã Nhân Sơn, huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận.
Nhận được khoản đền bù hỗ trợ của nhà nước.
là 620 triệu đồng.
Tuy nhiên, điều ông Quân vui hơn.
Là đã được bố trí.
Lô đất tái định cư.
Rộng hơn 300 mét vuông.
Cho dù gia đình ông phải nộp tiền sử dụng đất một lần là 258 triệu đồng theo.
Làm cái đoạn đường cao tốc Bắc Nam á, thì cũng làm tái định cư cho dân, thì cũng dân rất là hài lòng về cái lô nó rộng rãi hơn 300 mét, điện nước đồ đầy đủ, đường bê tông hóa đầy đủ hết, nhưng các cái hệ thống nước rút rồi là cũng có hết đầy đủ đó, bà con cũng rất là hài lòng. Để giải phóng.
Mặt bằng phục vụ dự án tuyến đường cao tốc Bắc Nam đoạn Cam Lâm Vĩnh Hảo qua địa bàn tỉnh có chiều dài.
Tỉnh Ninh Thuận đã bố trí.
Hai khu tái định cư.
cho 55 hộ dân.
Ở hai huyện Ninh Sơn và huyện Thuận Nam.
Đến nay, hai khu tái định cư này.
Đã hoàn thành việc đầu tư.
Về cơ sở hạ tầng, điện đường.
Cùng hệ thống cấp thoát nước.
Các hộ dân phấn khởi, đồng thuận cao.
Khi hai khu tái định cư.
Được bố trí liền kề với khu dân cư.
Tập trung hiện hữu.
Và đầu tư cơ sở hạ tầng hơn hẳn nơi ở cũ.
Trung tâm của khu dân cư.
Cho nên là bà con rất là đồng thuận.
Và về khu dân cư này.
Rất là khang trang, sạch sẽ, thoáng mát.
Cho nên là.
Qua cái công tác triển khai.
Rồi bóc xăm phân lô.
Cho các hộ dân bà con rất là.
Đồng thuận, không có hộ nào.
Không đồng thuận hết.
Công tác bồi thường giải phóng mặt bằng.
Đường bộ cao tốc Bắc Nam.
Địa bàn tỉnh Ninh Thuận.
Cơ bản là đáp ứng được yêu cầu của Bộ Giao thông Vận tải.
Một số lý do là.
Tỉnh Ninh Thuận làm nhanh là.
Tỉnh Ninh Thuận đã chọn một số.
Hai khu tái định cư.
Phù hợp với cái điều kiện thực tế.
Của địa phương.
Và bà con rất là phấn khởi.
Khi mà vào cái khu tái định cư này.
Với gần 100% hộ dân.
đã nhận tiền đền bù hỗ trợ.
Và được bố trí đất tái định cư.
Tỉnh Ninh Thuận đặt mục tiêu.
Trong tháng 4 năm 2021.
sẽ bàn giao toàn bộ hơn 445 hectare đất.
Cho ban quản lý dự án 85.
Bộ Giao thông Vận tải.
Để triển khai dự án.
Tuyến đường cao tốc Bắc Nam.
Đoạn Cam Lâm, Vĩnh Hảo.